Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Tỉnh Bắc Ninh đã chú trọng đưa vào vận hành nhiều nhà máy nước sạch, đa dạng các mô hình.
Hỗ trợ cho bà con trên địa bàn tiếp cận với nước sạch, góp phần thực hiện mục tiêu đến năm hai nghìn.
Các hộ ở các vùng nông thôn có nước sạch tập trung.
Từ nguồn vốn chương trình Mục tiêu Quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn và vốn vay của Ngân hàng Thế giới.
Hiện trạm cấp nước này đã đấu nối đến 12.000 hộ dân, đạt 100% tổng số đồng hồ nước lắp đặt và sử dụng.
Góp phần khắc phục tình trạng thiếu nước sạch tại địa phương.
Nhà máy là thường xuyên là có những thiết bị test nhanh, kiểm tra từ chất lượng nước nguồn, nước trong quá trình xử lý và sau xử lý.
Song song đó thì bên trung tâm cũng có một bộ phận là phòng xét nghiệm.
Hàng tuần lấy mẫu nước ở.
Nhà máy và các vị trí trên hệ thống mạng xét nghiệm để làm sao có những biện pháp kịp thời.
Đảm bảo chất lượng nước cấp cho bà con theo quy chuẩn của Bộ Y.
Trong những năm qua, tỉnh Bắc Ninh chú trọng huy động các doanh nghiệp tham gia xây dựng, quản lý và khai thác.
Nhằm giảm gánh nặng đầu tư của nhà nước đối với các công trình cung cấp nước sạch tập trung cho người dân khu vực nông thôn.
Qua đó giúp các hộ dân nông thôn được tiếp cận với nước sạch. Trước thì nhà tôi thì phải nọc bể cát, cứ cho sang bể cát xong rồi nó mới lại chảy sang sang bể kia, bể ăn. Nhưng bây giờ cái nước thế này thì cứ thoải mái, cứ thế là ăn thẳng tuột đấy.
Tuy nhiên, việc cung cấp nước sạch sinh hoạt cho người dân trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh hiện nay vẫn còn một số khó khăn.
Vào mùa lũ và mùa nắng có biến động về độ đục tại các dòng sông cung cấp nước mặt nên cần kéo dài thêm thời gian.
Để cho người dân nông thôn được sử dụng 100% nước sạch thì Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã có kế hoạch như vậy là đấu nối.
Cũng như là xã hội hóa cho tất cả các cái công ty mà có nhu cầu đầu tư vào cái chương trình nước sạch nông thôn.
Cho đến nay thì cơ bản là các xã ở khu vực nông thôn trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã có nước sạch tập trung.
Để sử dụng.
Và có một số những cái nơi mà nó quá công suất thì như vậy là Ủy ban tỉnh đã cho nâng cấp một số các cái nhà máy lên công suất.
Tính đến tháng 6 năm 2019, khu vực nông thôn trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh có 57 công trình nước sạch đang vận hành.
Với công suất hơn 153.000 m ba một ngày đêm, cấp nước cho 84 xã với gần 156.000 hộ dân.
Bước đầu các dự án cấp nước sạch nông thôn đưa vào sử dụng đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
Góp phần giảm dần khoảng cách giữa nông thôn với đô thị.